Hiện nay ngành chức năng của tỉnh Đắk Lắk đang nỗ lực kiểm soát dịch tả lợn châu Phi trước diễn biến của dịch này đang bùng phát mạnh và lây lan nhanh trên địa bàn.
Gần 2.800 con lợn mắc bệnh, hơn 134 tấn lợn buộc phải tiêu hủy. Dịch bệnh đã lan ra 9 trên 15 huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk kể từ khi xuất hiện ổ dịch đầu tiên vào cuối tháng 5 năm nay.
Diễn biến dịch bệnh bùng phát mạnh đang khiến công tác phòng chống gặp nhiều khó khăn trong nhiều công đoạn.
Tìm một cái vị trí đất sạch mà để chôn những cái con lợn mà đã mắc bệnh dịch tả lợn Châu Phi thì là rất là khó khăn.
Và cái nữa thì cái lực lượng mà tham gia mà chống dịch, đặc biệt là cái lực lượng tham gia trong cái hội đồng tiêu hủy là không phải là lực chuyên nghiệp.
Không những khiến ngành chức năng khó kiểm soát mà dịch bệnh đang khiến kinh tế của nhiều chủ chăn nuôi gặp khó khăn.
Trước tình hình này, ngành nông nghiệp Đắk Lắk khuyến cáo.
Người dân nếu không có điều kiện chăn nuôi tập trung thì nên xem xét chuyển đổi vật nuôi để không ảnh hưởng đến kinh tế gia đình.
Đồng thời huy động toàn hệ thống chính trị ứng phó với dịch tả lợn châu Phi.
Xác định không phải là một ngày hai đối với công trình này mà đang là lâu dài.
Do đó cần phải tập trung tuyên truyền người dân hiểu được vấn đề chống dịch, công tác phòng chống dịch.
Và đồng thời thì phải tăng cường công tác về tổ chức về cái tiêm phòng đối với một số cái bệnh mà nó ảnh hưởng rất lớn đến cái dịch bệnh này. Kể từ đầu năm đến nay, nhiều